Cùng tựa lưng vào dãy Trường Sơn hùng vĩ, cùng uống chung nước dòng sông Mekong.
Mối giao tình giữa Việt Nam và Lào trở thành biểu tượng cao đẹp, mẫu mực của tinh thần đoàn kết quốc tế vô sản.
Hòa cùng dòng chảy lịch sử, địa danh Lao Khô thuộc xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Đã trở thành một trong những cột mốc của tình hữu nghị đặc biệt Việt Nam Lào.
Vượt qua cánh rừng già và những đoạn đèo dốc quanh co.
Ở độ cao trung bình gần 1.000 mét so với mặt biển.
Bản Lao Khô hiện ra trong một thung lũng nhỏ sát biên giới, mang đậm vẻ yên bình của những bản làng vùng cao.
Nơi đây vào những năm 1948 đến năm 1950, đồng chí Cay Sòn Phôm Vi Hản cùng Ban Xung phong Lào Bắc.
Được bà con nhân dân bản Lao Khô Kiêu Mang giúp đỡ hoạt động xây dựng căn cứ địa của cách mạng Lào.
Và cũng từ đây, những người con yêu nước của cách mạng Lào.
Trong đó có đồng chí Cay Sòn Phong Vi Hản.
Đã cùng Ban Xung phong Lào Bắc.
Xây dựng căn cứ địa của cách mạng và thành lập quân bản Isala.
Tiền thân của quân đội nhân dân Lào ngày nay.
Đối với ông Tráng Lao Lử là con trai của cụ Tráng Lao Khô.
Người có công nuôi dưỡng giúp đỡ đồng chí Cay Sòn Phôm Vi Hản.
và cán bộ trong ban sung phong Lào Bắc hoạt động cách mạng.
Những ký ức về những ngày Ban Xung phong Bắc Lào hoạt động tại đây.
Là những hình ảnh khó có thể phai mờ trong tâm trí ông.
Những việc làm thầm lặng của bà con dân bản Lao Khô để chở che, nuôi giấu.
Giúp đỡ đồng chí Cay Sòn Phôm Vi Hản và Ban Xung phong Lào Bắc an toàn hiệu quả.
Trong thời kỳ hoạt động bí mật tại vùng biên giới Việt Lào.
Như một đốm lửa ban đầu lan nhanh thành ngọn lửa cách mạng.
Giúp các bạn Lào chiến đấu giành độc lập dân tộc.
Trên mảnh đất lịch sử này, giờ đây không chỉ đơn thuần tồn tại tình hữu nghị Việt Lào.
Mà còn tồn tại tình cảm thiêng liêng cao cả, đó là tình cảm gia đình.
Một tình cảm huyết thống mà máu của hai dân tộc Việt và Lào đã hòa quyện vào nhau.
Em được biết đây là khu di tích thể hiện tình đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào.
Bản thân em cũng có rất nhiều người bạn Lào, chúng em rất quý mến nhau.
Em rất vui và tự hào vì điều đó.
Với giá trị và ý nghĩa lịch sử.
To lớn, tháng 4 năm 2012, khu di tích lịch sử cách mạng Việt Nam Lào tại bản Lao Khô.
Đã được công nhận là di tích lịch sử cách mạng cấp quốc gia.
Đến nay, khu di tích lịch sử này đã sắp hoàn thành.
Và dự kiến lễ khánh thành công trình sẽ được tổ chức vào ngày 6 tháng 7.
Nằm trong các hoạt động kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào.
Mùng 5 tháng 9 năm 1962, mùng 5 tháng 9 năm 2017.
Năm ký kết hiệp ước hữu nghị hợp tác Việt Nam Lào.
mười tám tháng bảy năm hai nghìn
và một năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy mười tám tháng bảy năm hai nghìn mười bảy